Trong phần tin quốc tế, các nước kỳ vọng về thỏa thuận thương mại với Anh.
Hàn Quốc nỗ lực thúc đẩy đàm phán với Mỹ, Triều Tiên.
Thưa quý vị và các bạn, nhằm động viên tinh thần cho các huấn luyện viên, vận động viên tham dự SEA Games 30, ngày 13.
Tháng 12, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc giao Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch khẩn trương báo cáo tổng kết.
Và đánh giá kết quả đoàn thể thao Việt Nam tham dự SEA Games.
Trong đó, Bộ cần lưu ý việc đề xuất khen thưởng phù hợp đối với các tập thể và cá nhân đạt thành tích xuất sắc.
Đồng thời đề xuất về việc tổ chức cuộc gặp mặt của lãnh đạo chính phủ với đoàn và các vấn đề liên quan.
Và báo cáo trước ngày thứ Hai tuần tới.
Xin được chuyển sang một thông tin khác.
Tháng 12 tại thành phố Hồ Chí Minh, Ban Tuyên giáo Trung ương tổ chức hội nghị nâng cao năng lực lãnh đạo.
Chỉ đạo, ứng dụng công nghệ thông tin cho cán bộ lãnh đạo các tỉnh ủy, thành ủy khu vực phía Nam.
Đồng chí Lê Mạnh Hùng, Phó trưởng Ban Tuyên giáo Trung ương dự và phát biểu chỉ đạo.
Hội nghị với các chuyên đề lãnh đạo, chỉ đạo, quản lý công tác tin học hóa hoạt động của các cơ quan đảng.
Và giải pháp thực hiện, bảo đảm an toàn thông tin trong cơ quan đảng hiện nay.
Chia sẻ kinh nghiệm triển khai ứng dụng công nghệ thông tin ở địa phương.
Tác động của mạng xã hội đối với cơ quan đảng, nhà nước và ứng xử của cán bộ, đảng viên trên mạng xã hội.
Giới thiệu mạng xã hội VCNet, phần mềm phòng học không giấy ECBnet.
Phát biểu tại đây, đồng chí Lê Mạnh Hùng nhấn mạnh.
Ngày nay công nghệ thông tin phát triển như vũ bảo, có vai trò quan trọng trong mọi lĩnh vực đời sống xã hội.
Bộ Chính trị ban hành chỉ thị, nghị quyết đẩy mạnh ứng dụng công nghệ thông tin.
Tuy nhiên thực tiễn cho thấy việc triển khai, ứng dụng còn không ít khó khăn, hạn chế.
Do đó, thời gian tới cần tiếp tục đẩy mạnh ứng dụng công nghệ thông tin trong các cơ quan đảng.
Tập trung triển khai ứng dụng công nghệ thông tin và truyền thông thống nhất trong các cơ quan đảng.
Liên hiệp các hội văn học nghệ thuật Việt Nam, Tỉnh ủy, Ủy ban nhân dân tỉnh Quảng Ngãi.
Hội nghệ sĩ sân khấu Việt Nam, Viện Nghiên cứu Bảo tồn Phát huy Văn hóa Dân tộc vừa phối hợp tổ chức ra mắt cuốn sách.
Một người, thơ, tên gọi của nhà viết kịch, nhà thơ Nguyễn Thế Kỷ với các tầng lớp bạn đọc thủ đô.
Trường thiên thơ lục bát lịch sử về Chủ tịch Hồ Chí Minh với tên gọi Một người thơ tên gọi.
Gồm 12.665.
Câu lục bát nói về cuộc đời hoạt động của Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Đây có thể nói là sử thi dài nhất Việt Nam từ trước tới nay với thể thơ cổ truyền của dân tộc.
Dưới ngòi bút của nhà viết kịch, nhà thơ Nguyễn Thế Kỷ, những câu thơ nặng đầy cảm xúc nhưng vẫn mang đậm nghệ thuật thi ca.
Cuộc đời cách mạng của Chủ tịch Hồ Chí Minh là con đường khổ ải của một con người mang sứ mệnh.
Là con đường bôn ba năm châu bốn biển và cũng là con người của lao động và sáng tạo.
Viết về Bác phải thành tâm đến tận cùng và không cần phải tán dương.
Thêm gì. Nhà viết kịch, nhà thơ Nguyễn Thế Kỷ khi ở tuổi gần 90 vẫn đĩnh đạc, mẫn tuệ.
Hoàn thành xuất bản Trường Thiên Lục Bát, một thể thơ thuần Việt ca ngợi Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Ông đã làm được điều mà ít ai có thể làm được.
Đáp ứng nhu cầu đi lại tăng cao trong dịp Tết 2020, các hãng hàng không dự kiến tiếp tục bổ sung.
Thêm chỗ trên các đường bay nội địa, tương đương hơn 1.000 chuyến bay. Số chuyến tăng thêm này.
Nằm trong giai đoạn cao điểm từ ngày chín tháng 1 đến ngày tám tháng 2 năm.
2020, tức ngày 15 tháng Chạp đến ngày 15 tháng Giêng.
Vietnam Airlines sẽ bổ sung thêm 190.000 chỗ, tương đương gần 1.000 chuyến bay trên các đường bay nội địa.
Trong khi đó, Jetstar Pacific cũng tăng thêm gần 40.000 chỗ, tương đương hơn 220 chuyến bay nội địa.
Bamboo Airways sẽ cung ứng tổng cộng gần 1 triệu ghế trên toàn mạng nội địa, tăng gần 700.000 chỗ.
Tương đương 3.600 chuyến bay so với cùng kỳ.
Trước đó, Vietjet Air cũng đã mở bán vé Tết sớm hơn các hãng khác bắt đầu từ ngày 15 tháng 8 năm 2019.
Khi còn hơn 5 tháng mới đến Tết 2020.
Các hãng cũng khuyến cáo hành khách mang hành lý đúng số kiện, trọng lượng và kích thước quy định.
Để bảo đảm an toàn bay và không phải đóng phí quá cước.
Lễ hội Hoa Ban năm 2020 dự kiến được tổ chức từ ngày 13 đến ngày 16 tháng 3 năm 2020.
Hiện nay, tỉnh Điện Biên đã và đang tích cực triển khai công tác chuẩn bị cho lễ hội này.
Đến thời điểm hiện tại, ban tổ chức lễ hội Hoa Ban đang tiến hành xây dựng kịch bản chương trình nghệ thuật lễ khai mạc.
Phân công nhiệm vụ cụ thể cho các thành viên.
Đặc biệt để tạo nên thành công chung của lễ hội, ban tổ chức xin ý kiến thành viên về thư kêu gọi tài trợ sự ủng hộ đóng góp.
Về vật chất tinh thần của các đơn vị doanh nghiệp cá nhân trong và ngoài tỉnh.
Ngoài ra, ban tổ chức sẽ đẩy mạnh tuyên truyền lễ hội Hoa Ban năm 2020.
Bằng quảng bá dưới hình thức dán pano áp phích trên hệ thống xe chở khách, bến xe, cảng hàng không.
Lễ hội Hoa Ban tiếp tục đẩy mạnh phong trào toàn dân đoàn kết xây dựng đời sống văn hóa.
Và phong trào toàn dân rèn luyện thân thể theo gương Bác Hồ vĩ đại.
Qua đó bảo tồn tôn vinh bản sắc văn hóa truyền thống các dân tộc tỉnh Điện Biên.
Ở vùng cao huyện Văn Yên, tỉnh Yên Bái, hiện nay đã xuất hiện ngày càng nhiều hộ dân tự nguyện.
Và thực tâm viết đơn xin ra khỏi hộ nghèo.
Điều này đang dần khẳng định sự thay đổi về nhận thức, ý chí tự lực.
Đồng thời loại bỏ dần tư tưởng trông chờ, ỉ lại của người dân, nhất là hộ nghèo.
Đặc biệt hơn là giảm bớt gánh nặng cho xã hội, làm gương cho con cháu noi theo.
Bà Nguyễn Thị Trâm năm nay đã 83 tuổi, mới đây bà đã tự tin đứng trước hội nghị xin ra khỏi hộ nghèo.
Mặc dù hoàn cảnh của bà Trâm còn nhiều khó khăn, là người cao tuổi, đơn thân.
Nuôi con gái bị khuyết tật bẩm sinh.
Thực ra thì hoàn cảnh tôi vẫn còn khó khăn, gặp nhiều khó khăn lắm.
Thế nhưng mà xét lại thì còn có những chị em nó còn vất vả hơn.
Thì thôi nghĩ như vậy thì cũng thương người ta như mình.
Tôi nghĩ như vậy thì là để tôi xin ra hộ nghèo để hỗ trợ cho chị em khó khăn hơn.
Giảm bớt những sự khó khăn cho xã hội nữa, thêm cho những người khó khăn hơn mình.
hai vợ chồng ông lý và ông trâm
Phiếu và bà Đặng Thị Đánh năm nay cũng đã ngoài 60 tuổi.
Vừa qua hai ông bà đã thống nhất viết đơn đề nghị chính quyền địa phương cho ra khỏi hộ nghèo.
Bởi ông bà thấy rằng cuộc sống hiện tại đã tạm ổn, kinh tế không đến nỗi eo hẹp.
Tuy không giàu nhưng đủ để lo toan trang trải.
Xã hội bây giờ chúng ta còn khó khăn nhiều quá.
Đấy là nói chung.
Mà nói riêng ở cái cơ sở dân cư là cái thôn Ly ở đấy là dân cư chúng tôi là còn một số bà con các cháu.
Một số các gia đình còn khó.
Quá khó khăn.
Thế tôi là nhận thức là tôi xin ý kiến của chi bộ và thôn là nhất trí.
Ở Văn Yên hiện nay, số người tự nguyện viết đơn xin ra khỏi hộ nghèo đã lên đến hàng chục trường hợp.
Với nhiều hoàn cảnh khác nhau, nhưng họ đã có ý thức vươn lên thoát nghèo bằng việc tự lo cho cuộc sống bản thân và gia đình của họ.
Cùng với đó, sự giúp sức của cộng đồng, của các hội đoàn thể đã làm thay đổi nếp nghĩ, cách làm trong phát triển kinh tế của người dân.
Đây cũng là một tín hiệu tích cực trong công cuộc xóa đói giảm nghèo, là động lực để các hộ nghèo khác trong huyện nỗ lực vươn lên trong cuộc sống, góp phần tạo tiền đề cho sự phát triển ổn định và bền vững.

Mới đây, Bệnh viện Bạch Mai đã tổ chức lễ kỷ niệm 60 năm ngày thành lập Trung tâm Điện Quang.
Tiền thân là khoa chuẩn đoán hình ảnh thành lập năm 1958.
Sau 60 năm phát triển, từ những thiết bị hết sức thô sơ phục vụ chiến tranh.
Hiện Trung tâm Điện quang Bệnh viện Bạch Mai đã sở hữu những máy móc thiết bị hiện đại nhất Đông Nam Á.
Như máy chụp cắt lớp 256 dãy, chụp mạch số hóa xóa nền, chụp cộng hưởng từ 1.5 T.
Đây cũng là trung tâm điện quang đông nhất cả nước với 90 cán bộ.
Trong đó có 40 bác sĩ chuyên khoa chẩn đoán hình ảnh với một giáo sư và hai phó giáo sư, năm tiến sĩ và các bác sĩ nội trú.
Tiếp nối truyền thống, Trung tâm Điện quang Bệnh viện Bạch Mai đang là nơi đào tạo đội ngũ bác sĩ chuyên ngành chẩn đoán hình ảnh trên cả nước.
Vừa qua, lễ trao giải cuộc thi Thế hệ bình đẳng sáng tác truyện cổ tích hiện đại đã diễn ra tại Hà Nội.
Cuộc thi do UN Women, Đại sứ quán Ireland và ChildFund Việt Nam phát động đã nhận được sự quan tâm của các tác giả đến từ khắp mọi miền Tổ quốc.
Cuộc thi Thế hệ bình đẳng sáng tác truyện cổ tích hiện đại được tổ chức từ ngày 17 tháng 10 đến hết ngày 27 tháng 11 năm 2019.
Ban giám khảo cuộc thi gồm các nhà văn, chuyên gia hoạt động trong lĩnh vực quyền trẻ.
Em, bình đẳng giới và truyền thông.
Cuộc thi dành cho mọi công dân đang cư trú tại Việt Nam.
Các câu chuyện đoạt giải trong cuộc thi đã nêu bật những vấn đề liên quan tới định kiến giới và vai trò truyền thống của nam giới và nữ giới trong xã hội Việt Nam.
Sự phân chia không đồng đều công việc nhà, chăm sóc trẻ em cũng như các rào cản để phát triển đầy đủ tất cả các giới và các vấn đề nổi cộm khác.
Trung tâm Y tế Dự phòng tỉnh Phú Yên đang đẩy mạnh triển khai các biện pháp phòng cúm AH1N1 khi một bệnh nhi 27 tháng tuổi ở tỉnh Phú Yên.
Vừa được xác định tử vong do mắc cúm AH1N1 sau nhiều ngày điều trị với dấu hiệu bệnh sốt và ho.
Trước thực trạng trên, Trung tâm Y tế huyện Phú Hòa, trạm y tế xã Hòa An được giao nhiệm vụ theo dõi tình trạng sức khỏe của 10 người tiếp xúc gần với bệnh nhân đã tử vong và các gia đình xung quanh trong 14 ngày.

Thì chúng ta phải sớm nghĩ tới khả năng là bị cúm A.
Hiện Trung tâm Y tế Dự phòng tỉnh Phú Yên đã cấp hóa chất cho gia đình có người bị cúm Ah1N1.
và hướng dẫn vệ sinh môi trường nhà cửa, dụng cụ sinh hoạt.
Tuyên truyền cho các hộ xung quanh biết về bệnh cúm Ah1N1 và cách phòng chống.
Theo Trung tâm Y tế Dự phòng tỉnh Phú Yên.
Việc nhận biết và phát hiện sớm các dấu hiệu mắc bệnh có thể giúp điều trị kịp thời.
Hạn chế tối đa các trường hợp tử vong do cúm Ah1N1.
Bộ Giao thông Vận tải vừa có văn bản yêu cầu các đơn vị liên quan tăng cường kiểm tra.
Giám sát việc quản lý vận hành, thu tiền sử dụng dịch vụ đường bộ tại các trạm thu phí BOT.
Theo báo cáo của Tổng cục Đường bộ Việt Nam.
Một số trạm thu phí bot chưa tuân thủ chế độ báo cáo về lưu lượng.
Doanh thu theo quy định trong hợp đồng dự án và quy định của Bộ Giao thông Vận tải.
Chưa nâng cấp trang thiết bị để thực hiện việc lưu trữ các dữ liệu theo quy định.
Miễn giảm phí dịch vụ sử dụng đường bộ chưa đúng đối tượng.
Để chấn chỉnh tồn tại trên, Bộ Giao thông Vận tải yêu cầu nhà đầu tư BOT.
Chấp hành nghiêm các quy định của nhà nước và hợp đồng dự án.
Đối với việc quản lý thu chi trong giai đoạn kinh doanh khai thác.
Bộ Giao thông Vận tải cũng yêu cầu Tổng cục Đường bộ thường xuyên theo dõi.
Giám sát, kiểm tra định kỳ hoặc đột xuất đối với công tác tổ chức thu.
Công tác hạch toán và báo cáo doanh thu của nhà đầu tư, doanh nghiệp dự án.
Tạm dừng hoặc dừng thu phí khi phát hiện nhà đầu tư doanh nghiệp dự án.
Vi phạm quy định của hợp đồng dự án và quy định của pháp luật nhà nước.
Ngày 13 tháng 12 tại tỉnh Quảng Trị đã diễn ra lễ khánh thành dự án nhà máy thủy điện Đắc Rông 4.
Đây là một trong những công trình trọng điểm hoàn thành trong năm 2019.
Nhằm chào mừng kỷ niệm 30 năm lập lại tỉnh Quảng Trị.
Sau một năm 9 tháng thi công, nhà máy thủy điện Đắc Rông 4 hoàn thành đi vào vận hành.
dự án được ubnd tỉnh quảng trị
Tỉnh Quảng Trị cấp chủ trương đầu tư cho công ty cổ phần Sơn Hải Thủy điện Quảng Trị năm 2016.
và điều chỉnh dự án năm 2017 với công suất 28 MW.
Công suất lắp máy gồm 2 tổ máy, toàn bộ thiết bị điện, các hệ thống thiết bị phụ trợ của nhà máy.
Đều đạt chất lượng tiêu chuẩn châu Âu.
Diện tích lưu vực của nhà máy trên 650 km vuông, dung tích toàn bộ hồ chứa gần 18 triệu m khối.
Điện lượng trung bình hàng năm trên 85 triệu kwh.
Tổng mức đầu tư nhà máy gần 1.400 tỷ đồng.
Chỉ trong một thời gian ngắn đưa vào vận hành, nhà máy thủy điện Đắc Rông 4 đã phát điện và thu được 7 tỷ đồng.
Thưa quý vị, trong khi hầu hết nông dân đảo Lý Sơn, tỉnh Quảng Ngãi vẫn quen sử dụng phân bón.
Thuốc bảo vệ thực vật hóa học trong sản xuất nông nghiệp như một phương thức canh tác truyền thống.
Thì cũng tại huyện đảo này, nhiều bạn trẻ đã tiên phong, mạnh dạn sản xuất nông sản sạch.
Những người trẻ ở đảo Lý Sơn đang tạo ra những khác biệt để tạo ra nông sản sạch cho quê hương mình.
Mô hình trồng tỏi theo hướng hữu cơ của anh Đặng Văn Trọng đã bước vào năm thứ ba.
Điều đặc biệt ở mô hình này là để nguyên cỏ dại, cỏ chỉ được loại bỏ khi mọc quá phần ngọn cây tỏi.
Theo anh Trọng, cỏ dại được giữ lại nhằm bảo đảm độ ẩm cho đất và hạn chế sâu bệnh gây hại.
Quy trình canh tác chỉ dùng phân chuồng bón lót, dung dịch phòng trừ sâu bệnh gây hại từ lá cây.
Đây cũng là cách mà anh Trọng phục hồi lại môi trường đất và tạo cân bằng môi trường sinh thái cho ruộng tỏi của mình. Chỉ dùng những.
Cái gì liên quan tới hữu cơ thôi, ví dụ như phân là phân bò, phân rong biển, rồi cái từ cây cỏ thì năng suất của nó so với người dân họ làm theo phương pháp bình thường á.
Thì mình nghĩ là nó đạt khoảng 60 đến 80% so với dân bình thường.
Nhưng mà đó là so về năng suất, nhưng so về giá thì giá nó tăng gấp 3 lần.
Khởi đầu cho xu hướng nông sản sạch, đảo Lý Sơn phát triển 3 mô hình sản xuất tỏi theo hướng hữu cơ với diện tích khoảng 3 hectare.
Để tạo nên nông sản sạch, mỗi mô hình phải mất vài năm để phục hồi lại đất và tạo môi trường sinh thái xung quanh.
Thời gian đầu năng suất tỏi chỉ đạt 30%, không hiệu quả kinh tế như các diện tích đại trà.
Tuy nhiên, những người trẻ tiên phong ở đảo Lý Sơn vẫn quyết tâm theo xu hướng quay trở lại nông sản sạch.
Mong muốn của cơ sở chúng tôi là muốn tạo cái thương hiệu tỏi của Lý Sơn mình nó phát triển mạnh hơn về cái nguồn tỏi sạch.
Để cung cấp cho người tiêu dùng yên tâm về sức khỏe của người ta.
Nên là tôi đầu tư vào cái vụ này là vụ tỏi sạch để đưa cái thương hiệu của tỏi Lý Sơn mình nó vươn xa hơn.
Đến với người tiêu dùng an toàn về sức khỏe hơn.
Cùng với sản xuất, các hộ dân người trẻ tiên phong liên kết với doanh nghiệp trong khâu sản xuất, chế biến và tiêu thụ hành tỏi đạt chuẩn.
Huyện Lý Sơn đang khuyến khích tạo điều kiện cho người dân và doanh nghiệp tham gia đầu tư vào lĩnh vực nông nghiệp sạch.
Trước mắt, Lý Sơn sẽ xác lập vùng sản xuất chuyên canh nông nghiệp sạch để người dân và doanh nghiệp tham gia.
Đây cũng là cơ sở pháp lý để huyện Lý Sơn quản lý sản phẩm nông nghiệp sạch trên đảo.
Nghiên cứu có cái giải pháp để chúng ta có một cái vùng sản xuất nó chuyên canh về cái nông nghiệp sạch.
Và thứ hai là trong cái việc mà sản xuất cái nông nghiệp sạch này thì nó cũng gắn kết với cái việc là phát triển du lịch.
Tức là khi khách du lịch ra Lý Sơn mà có những cái sản phẩm du lịch mà nông nghiệp sạch như thế thì có thể họ đến họ tham quan.
Rồi họ trình diễn hoặc là đến để họ tìm hiểu, và khi thấy như thế thì cái giá trị của cái sản xuất cây tỏi nó sẽ có cái giá trị cao hơn.
Thì chúng tôi cũng đã khuyến khích các.
Nhà đầu tư mà có cái nhu cầu thì chúng tôi vẫn tạo điều kiện để cho làm cầu nối cho người dân, doanh nghiệp và nhà nước trong cái việc mà thực hiện cái nông nghiệp sạch.
Mạnh dạn thay đổi phương thức canh tác nông nghiệp không dùng cát trắng, các sản phẩm hóa học.
Người trẻ Lý Sơn đã và đang thực hiện giấc mơ bảo vệ môi trường.
Nâng cao chất lượng giá trị sản phẩm hành tỏi của quê hương mình trước khi đưa đến người tiêu dùng.
Trong thời gian qua, ngành du lịch Đà Nẵng đã rất nỗ lực trong việc tìm kiếm sản phẩm, dịch vụ.
Nhất là du lịch về đêm tại đây nhằm khai thác tiềm năng kinh tế đêm Đà Nẵng.
Tuy nhiên, đến nay các dịch vụ du lịch đêm do còn nhiều hạn chế, các cơ quan quản lý vẫn loay hoay tìm hướng đi.
Phản ánh của nhóm phóng viên truyền hình nhân dân tại Đà Nẵng.
Chị Nguyễn Thị Mỹ Duyên là một trong số nhiều du khách lần đầu tiên trải nghiệm du lịch tại Đà Nẵng.
Chị rất thích vẻ đẹp của thành phố này, nơi từng được tạp chí du lịch Life and Invest Overseas.
Bình chọn thành phố Đà Nẵng của Việt Nam là một trong 10 địa chỉ đáng sống nhất thế giới trong năm 2000.
Về Đà Nẵng thì cảm thấy nó là một thành phố rộng á, nhưng mà cảm thấy không khí rất là thoải mái, giảm stress.
Và đặc biệt thì về đêm thì phong cảnh Đà Nẵng rất là đẹp, cũng muốn sẽ có nhiều quán ăn hơn.
Thì các bạn giới trẻ cũng rất là thích đi ăn vặt nè.
Theo Sở Du lịch Đà Nẵng, hiện du lịch đêm trên địa bàn có một số dịch vụ ẩm thực, mua sắm.
Có quy mô nhỏ.
Nằm rải rác trong các khu dân cư, chưa có quỹ đất để xây dựng trung tâm vui chơi giải trí quy mô lớn.
Tách biệt các khu dân cư, quán bar, câu lạc bộ, dịch vụ có âm thanh hiện chỉ hoạt động đến 24 giờ theo quy định.
Nên hạn chế hoạt động trải nghiệm cho du khách về đêm.
Chưa có cơ chế khuyến khích hoạt động kinh tế đêm, du lịch bị ảnh hưởng bởi thời tiết.
Chúng tôi cũng sẽ phối hợp với các ngành để mà vận động các cái cơ sở dịch vụ, cơ sở mua sắm tăng cái thời gian phục vụ về đêm.
Phục vụ du khách.
Bên cạnh đó thì chúng tôi cũng sẽ nghiên cứu một cái cơ chế chính sách để khuyến khích, hỗ trợ khai thác các dịch vụ phục vụ khách về đêm.
Đối với ba nhóm dịch vụ đó là dịch vụ mua sắm, dịch vụ ẩm thực và dịch vụ vui chơi giải trí.
Mới đây, Ủy ban nhân dân thành phố Đà Nẵng đã tổ chức hội thảo giải pháp phát triển du lịch trên địa bàn đến năm 2030.
Trong đó tìm cách tháo gỡ khó khăn về phát triển kinh tế đêm gắn với du lịch.
Theo các chuyên gia kinh tế, du lịch đêm Đà Nẵng cần bắt đầu từ mở cửa khung pháp lý.
Xây dựng quy hoạch các khu vui chơi giải trí đêm tách biệt với khu dân cư.
Có chính sách thu hút ưu đãi doanh nghiệp đầu tư vào lĩnh vực này.
Thì du lịch đêm Đà Nẵng mới thật sự phát triển mạnh mẽ và bền vững.
pháp luật cho phép điều chỉnh quy hoạch trong trường hợp quy hoạch không có tính khả thi
Xã hội có đáp ứng được không? Nếu không trả lời được câu hỏi đó, bởi vì những cái khu hầu hết bây giờ là xây hết rồi, xây theo quy hoạch đó, không thể trên một cái trường học vào bên trong cái khu vực hay là condotel xây như thế được nữa. Càng không thể tức là đưa cái gọi là cái trung tâm y tế vào trong cái khu vực đó được, đúng không ạ? Không thể tức là xen cấy theo kiểu như thế được, nó sẽ phá vỡ quy hoạch ngay tức khắc. Pháp luật cho phép điều chỉnh quy hoạch trong trường hợp quy hoạch không có tính khả thi hoặc không còn phù hợp với yêu cầu phát triển kinh tế xã hội.
Tuy nhiên, ở đây, việc điều chỉnh quy hoạch lại là giải pháp tình thế.
Để xử lý những bất ổn phát sinh của dự án.
Khi quy hoạch thì người ta xác định những cái khu vực đó là khu vực là du lịch nghỉ dưỡng.
Mà cái du lịch nghỉ dưỡng thì nó khác với lại cái khu mà xác định đấy là khu đô thị mới hoặc khu nhà ở.
Bởi vì cái nếu đã xác định ở cái khu vực đó trong quy hoạch là khu để xây dựng khu đô thị mới.
Hoặc là khu nhà ở thì cái điều kiện đi theo nó chính là cái phải đồng bộ về hạ tầng của đô thị.
Bao gồm có hạ tầng kỹ thuật và hạ tầng xã hội.
Và trong đó đặc biệt là vấn đề hạ tầng xã hội là rất quan trọng.
Bởi vì khi cư dân đến ở thì tất cả những cái nhu cầu thiết yếu hàng ngày của họ là phải được đảm bảo.
Cho nên từ cái gọi là cái cơ sở nhà trẻ, mẫu giáo, trường học.
Y tế, văn hóa, thể thao, thậm chí có cả chợ búa chứ không phải chỉ có siêu thị không, đúng không ạ?
Tất cả những cái và kể cả những cái chỗ gọi là đỗ xe cũng như là các cái không gian sinh hoạt của cộng đồng.
Là phải đồng bộ với lại cái nhà ở.
Và trong quy hoạch thì dù là quy hoạch là phân khu, quy hoạch chi tiết.
Cho đến khi vào dự án là đều phải cân đối tất cả những cái hạ tầng đó.
Đồng bộ với quy mô dân mà dự kiến sẽ bố trí ở trong khu vực đó.
Thì đấy chỉ là một cái giải pháp rất tình thể.
Ràng là thiếu bền vững.
Một vấn đề rất quan trọng đảm bảo tính tuân thủ trong quản lý quy hoạch.
Kế hoạch sử dụng đất là các căn hộ condotel được xây dựng trên đất.
Mà trong quy hoạch được duyệt là đất gì?
Khi anh chuyển sang nhà ở thì thứ nhất chức năng sử dụng đất đã chuyển khác hẳn.
Từ cái đất công cộng sang đất ở.
Mà đã sang đất ở thì chúng ta phải xem xét cân đối lại.
Không phải chỉ ở từng cái địa điểm, từng khu vực.
Mà phải vào cả của các tỉnh hoặc cả các đô thị.
Và một cái thứ hai.
Vấn đề quản lý dân số đây là vấn đề rất phức tạp.
Bởi vì trong đô thị gây ra cái áp lực nhiều nhất.
Cho hạ tầng kỹ thuật, cho môi trường chính vì vấn đề quản lý dân số.
Nếu là quy hoạch khu du lịch nghỉ dưỡng thì phải tuân thủ theo luật du lịch.
Chỉ có thể cho thuê có thời hạn.
Chứ không thể cấp sổ đỏ vĩnh viễn, không thể thành trung cư.
Đây là vấn đề rất đáng lo ngại bởi không chỉ dự án Coco Bay.
Bộ Xây dựng đang được nhiều hồ sơ đề nghị điều chỉnh cơ cấu sản phẩm.
Từ condotel sang nhà ở.
Với số lượng rất lớn lên tới hàng chục nghìn căn.
Có một sự thật hiển nhiên đang bị chủ đầu tư các căn hộ Condotel phớt lờ.
Đó là đất dịch vụ du lịch mà chuyển đổi sang thành khu đất ở.
Trung cư sẽ làm nảy sinh ra những méo mó bất cập.
Thậm chí khiến cho các căn hộ Condotel này không còn hình hài, giá trị của khu du lịch.
Các dự án xây dựng cơ sở lưu trú phục vụ cho du lịch.
Khi quy hoạch đều lựa chọn những vị trí đất rất giá trị.
Về cảnh quan thiên.
Nhiên, mà đây lại vốn không phải là tài sản riêng của dự án.
Theo phân tích của Hiệp hội Bất động sản Tp Hcm.
Điều chỉnh quy hoạch từ condotel sang nhà trung cư.
Mà thiếu căn cứ khoa học và thực tiễn, là tai họa về quy hoạch.
Điều này sẽ làm thu hẹp đáng kể nguồn lực đất đai phục vụ du lịch.
Tác động tiêu cực đến việc thực hiện chủ trương phát triển du lịch.
Trở thành ngành kinh tế mũi nhọn.
Vì những cái việc chuyển đổi này.
Lớn là các đô thị ven biển.
Cho nên chúng ta phải xem xét đến cái tác động của nó.
Đối với cái du lịch như thế nào.
Bởi vì bây giờ nếu trước kia nó là công trình công cộng.
Công trình thuộc chủ đầu tư quản lý thì nó khác.
Còn bây giờ nếu là nhà ở thì hoàn toàn thẩm quyền của cái chủ sở hữu này.
Và như vậy nó sẽ phát sinh ra một cái mô hình du lịch mới.
Mà đối với ven biển chưa có.
Thì chúng ta phải có cái giải pháp, có cơ chế đặc thù.
Bởi đây là kinh doanh, là quản lý, là cá nhân.
Hộ hay là lại là các cái công ty hợp tác xã.
Theo các chuyên gia, cần phải ra soát đánh giá một cách nghiêm túc.
Bởi với cách làm kiểu bốc thuốc như thế này.
Sẽ để lại hậu quả lâu dài đối với các địa phương có tiềm năng du lịch.
Các đô thị ven biển nói riêng và ngành du lịch nói chung.
Cảnh quan thiên nhiên, môi trường, những ưu đãi mà thiên nhiên ban tặng.
Một khi đã bị phá vỡ thì không thể tái tạo được.
Muốn chuyển khu vực đó sang nhà ở.
Thì cái việc đầu tiên phải rà soát.
Lại tất cả các cái dự án mà có cái sản phẩm.
Condotel xây dựng trên đó của các cái khu du lịch nghỉ dưỡng.
Để xem xem là cái nào là cái có thể chuyển đổi.
Có thể là chuyển toàn bộ, có thể chỉ chuyển đổi được một phần.
Có thể là không cho chuyển đổi.
Thì phải căn cứ vào cái câu chuyện rà soát và đánh giá lại cái dự án đó.
Tại cái vị trí quy hoạch đó.
Đúng không ạ? Cả một cái bãi biển đẹp theo kiểu như thế chẳng hạn.
Cái không thể chiếm hữu tư nhân ở đây được.
Không thể sử dụng tư nhân được thì rất.
Khoát không thể chuyển đổi.
Và cái đó phải giữ được mục tiêu ban đầu.
Là cái phục vụ chung cộng đồng.
Thì mới giữ được cảnh quan, mới giữ được môi trường.
Mới giữ được cái mục đích để mà phục vụ cho tăng trưởng về du lịch.
Du lịch cũng là một ngành kinh tế mũi nhọn mà.
Chứ còn không phải là chỉ có cái nhu cầu.
Nhà ở không thôi, nhà ở không xây chỗ này có thể xây chỗ khác.
Rõ ràng, cơn sốt đầu tư các dự án condotel.
Đang cần phác đồ điều trị đủ mạnh.
Và tránh những biến chứng khó lường.
Không nên và không thể tùy tiện điều chỉnh quy hoạch.
Mục đích sử dụng đất để biến các căn hộ condotel thành trung cư.
Các nước kỳ vọng về thỏa thuận thương mại với Anh. Hàn Quốc nỗ lực thúc đẩy đàm phán Mỹ-Triều Tiên. Ngay sau khi đảng bảo thủ của Thủ tướng Anh Boris Johnson.
Giành chiến thắng trong cuộc bầu cử trước thời hạn.
Lãnh đạo nhiều nước trên thế giới đã gửi lời chúc mừng tới ông Johnson.
Đồng thời bày tỏ mong muốn sớm đạt thỏa thuận thương mại song phương với Anh hậu Brexit.
Trên Twitter, Tổng thống Mỹ Donald Trump chúc mừng Thủ tướng Johnson đã giành thắng lợi lớn.
Khẳng định Anh và Mỹ giờ đã tự do để đàm phán một thỏa thuận thương mại mới hậu Brexit.
Theo ông, thỏa thuận này có tiềm năng lớn và có lợi hơn nhiều.
So với bất kỳ thỏa thuận nào đã ký kết với EU.
Trong khi đó, Chủ tịch Hội đồng châu Âu Charles Michel cũng cho biết.
EU sẽ nỗ lực hết sức để bảo vệ các ưu tiên của châu Âu.
Từ Tokyo, chánh văn phòng nội các Nhật Bản Yoshihide Suga cho biết.
Đã đề nghị Anh và EU tránh để xảy ra kịch bản Brexit không thỏa thuận.
Giảm thiểu những tác động có thể xảy ra đối với hoạt động kinh doanh của các công ty Nhật Bản.
Do kết quả bầu cử có thể làm tăng khả năng Anh rời EU vào cuối tháng 1 năm 2020.
Tokyo sẽ theo dõi sát sao tình hình để đưa ra các biện pháp cần thiết.
và tìm cách sớm ký kết một thỏa thuận thương mại tự do Nhật Bản Anh hậu Brexit.
Hàn Quốc vừa thông báo đang giám sát chặt chẽ mọi diễn biến của Triều Tiên.
Sau khi Bình Nhưỡng để ngỏ khả năng thay đổi chính sách trong đàm phán hạt nhân với Mỹ thời gian tới.
Trong một tuyên bố, Bộ Thống nhất Hàn Quốc cho biết đang giám sát mọi động thái liên quan.
Và Seoul sẽ nỗ lực hết sức để thúc đẩy cuộc đàm phán hạt nhân Mỹ-Triều.
Cùng ngày, Bộ Ngoại giao Hàn Quốc.
Xác nhận đặc phái viên của Mỹ về Triều Tiên Stephen Biegun sẽ tới Seoul trong tuần tới.
Và có cuộc gặp với người đồng cấp Hàn Quốc Lee Do-hoon vào ngày 16 tháng 12.
Hai quan chức sẽ thảo luận về các cách thức duy trì động lực đối thoại với Bình Nhưỡng.
Và nỗ lực chung tạo tiến triển cho tiến trình phi hạt nhân hóa.
để đạt được hòa bình lâu dài trên bán đảo Triều Tiên.
Trước đó, Bộ Ngoại giao Triều Tiên đã bày tỏ giận dữ khi Mỹ triệu tập một cuộc họp.
Tại Hội đồng Bảo an, cho rằng hành động như vậy là khiêu khích.
Khiến nước này có thể thay đổi chính sách đàm phán vốn đang trong tình trạng bế tắc hiện nay.
Gần đây, mô hình nhà bếp chia sẻ đang trở nên khá phổ biến ở nhiều quốc gia trên thế giới.
Tại Hàn Quốc, mô hình này đã nở rộ vài năm trở lại đây do đáp ứng được nhu cầu của người dân.
Và giúp rất nhiều doanh nghiệp có thể tiết kiệm chi phí hoạt động.
Đây là WeCook, một mô hình nhà bếp chia sẻ được thành lập để phục vụ các doanh nghiệp.
Kinh doanh đồ ăn và thức uống, nằm ở quận Jongno-gu, thủ đô Seoul.
WeCook ước tính có khoảng 100 doanh nghiệp đang hoạt động, cùng nhau chia sẻ không gian nấu nướng.
Người thuê chỉ phải trả phí theo giờ hoặc theo tháng để sử dụng không gian chung.
Tất cả các dụng cụ nấu nướng từ nồi niêu đến lò nướng đều được WeCook cung cấp.
Rất khó để xây dựng hoặc quản lý mô hình kinh doanh nhà hàng tại Hàn Quốc.
Do phí thuê mặt bằng và lương đã tăng lên.
Chúng tôi chỉ cần mọi người tập trung vào nấu nướng.
WeCook sẽ cung cấp cơ sở hạ tầng và công cụ mà họ cần.
Nhà bếp chia sẻ.
Không chỉ chia sẻ việc nấu nướng và kinh doanh thức ăn.
Rất nhiều doanh nghiệp còn nhận được hỗ trợ về mảng thương hiệu và tiếp thị.
Anh Lee Yong Bin là đầu bếp của Monthly Kitchen.
Một doanh nghiệp chủ yếu dựa vào hình thức giao hàng.
Anh cho biết chia sẻ nhà bếp với những đầu bếp khác cho anh một trải nghiệm độc đáo.
Những doanh nghiệp tham gia mô hình này không chỉ được trải nghiệm về tiếp thị.
Họ còn nhận được sự giúp đỡ từ những chuyên gia tại đây.
Cũng như cộng đồng hình thành không gian này.
Để duy trì một cơ sở nhà bếp chia sẻ như thế này.
Các chủ cơ sở kinh doanh đồ ăn phải đảm bảo an toàn vệ sinh thực phẩm.
Với dịch vụ giao hàng tại nhà đang phát triển nhanh chóng.
Mô hình nhà bếp chia sẻ vẫn đang được nhiều công ty cung cấp dịch vụ hướng tới.
Để giảm thiểu chi phí mặt bằng, thiết bị và nguyên vật liệu.
Thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc chương trình Thời sự buổi sáng của truyền hình Nhân dân.
Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.